Cũng trong chiều nay tại tỉnh Bình Thuận, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Đại diện Cục Tổ chức Cán bộ đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động đồng chí Đại tá Trần Văn Toản, sinh năm 1967, quê quán tỉnh Thái Bình, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an và thăng cấp bậc hàm thiếu tướng kể từ ngày 20 tháng 3 năm 2023.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động và bổ nhiệm Đại tá Lê Quang Nhân, sinh năm 1969, quê quán tỉnh Hà Tĩnh.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận kể từ ngày 20 tháng 3 năm 2023.
Phát biểu chúc mừng, giao nhiệm vụ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị đồng chí tân giám đốc công an tỉnh tiếp tục giữ vững bản lĩnh chính trị, phẩm chất của người lãnh đạo chỉ huy.
Quan tâm xây dựng nội bộ thực sự trong sạch, vững mạnh, đoàn kết, thống nhất, nhanh chóng bắt nhịp công việc, phát huy tốt năng lực, kinh nghiệm.
Tiếp tục làm tốt nhiệm vụ tham mưu cho Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh Bình Thuận ngày càng vững mạnh, toàn diện theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.